Một người tử vong, hai người mất tích và ba người được cứu sống kịp thời trong một vụ lật thuyền vừa xảy ra trên hồ Đa Tôn, xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Thông tin ban đầu, chiều qua, ngày 9 tháng 5, một nhóm 6 người từ thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đến Hồ Đa Tôn ăn nhậu.
Sau đó nhóm này đi thuyền đến đảo gần đó chơi thì không may bị chìm, khiến 6 người rơi xuống hồ.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, hàng trăm người đã có mặt tại hiện trường tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Bốn người đã được tìm thấy và cứu vớt lên bờ.
Sau khi được lực lượng công an và y tế huyện tiến hành sơ cứu ban đầu, các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu, nhưng một người trong số đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện công an huyện Tân Phú đang tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng tìm kiếm hai người còn mất tích.